Thưa quý vị, hôm nay ngày 10 tháng 10, tròn 69 năm thủ đô Hà Nội chính thức được giải phóng.
Một mốc son lớn trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Ngày giải phóng thủ đô Hà Nội có thể nói là cột mốc quan trọng.
Khi miền Bắc Việt Nam đã hoàn toàn thoát khỏi ách thống trị của đế quốc thực dân.
Với cả nước ta thì đây là dấu hiệu tích cực cho thấy nhân dân đang làm chủ vận mệnh của mình và đất nước.
Phấn khởi bắt tay vào xây dựng xã hội mới.
Năm qua, kế thừa phát huy truyền thống thủ đô Văn Hiến anh hùng, thành phố Hà Nội.
Thủ đô nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, trái tim của cả nước.
Trung tâm đầu não chính trị hành chính quốc gia, trung tâm lớn về kinh tế, văn hóa, khoa học và hội nhập quốc tế.
Luôn là địa phương đi đầu trong cả nước trên mọi lĩnh vực, mọi mặt trận.
Vẹn tròn ca khúc khải hoàn đến vinh quang của sự nghiệp đổi mới, hội nhập, xây dựng và phát triển.